Thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai cho biết, ngày 5 tháng 5, đơn vị đã tiếp nhận 8 bệnh nhân có triệu chứng sốt.
Rối loạn tiêu hóa, đau bụng, nghi ngộ độc thực phẩm sau đám cưới tại tỉnh Thái Bình.
Trong số đó, 6 người đã được xuất viện. Tuy nhiên, nguyên nhân nghi ngộ độc vẫn chưa thể xác định cụ thể.
Cũng trong ngày 7 tháng 5, các bác sĩ của bệnh viện đã họp chuyên môn về vụ việc này.
Tuy nhiên, các chuyên gia chưa thể xác định cụ thể nguyên nhân gây bệnh là do nhiễm liên cầu khuẩn lợn.
Hay vi khuẩn khác, cần để tiếp tục chờ kết quả nuôi cấy máu.
Hiện tại, một bệnh nhi vẫn đang được điều trị tại trung tâm nhi khoa.
Và một bệnh nhân nữ khác đang nằm tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai.
Sáu trường hợp còn lại đã xuất viện, tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, ngày 6 tháng 5.
Thông tin từ Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm thuộc Sở Y tế tỉnh Thái Bình cho biết.
Đơn vị này đã có báo cáo ban đầu về vụ nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn tiết canh dê.
Xảy ra trên địa bàn phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình.
Thông tin cho biết, ngày sáu tháng 5, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Thái Bình.
Nhận được thông tin vụ việc, có nhiều người phải nhập viện theo dõi.
Điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Nghi do ngộ độc thực phẩm vì ăn tiết canh trên tiệc cưới.
Bước đầu xác định trong hai ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 5.
Tại gia đình ông Hiếu ở tổ 5, phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình.
Có làm hàng chục mâm cỗ để chuẩn bị đám cưới cho con.
Bữa tiệc chủ yếu là người thân đến dựng dạp cưới.
Trong bữa ăn ngày 1 tháng 5 có 20 mâm cỗ với khoảng 120 người với thực đơn bao gồm.
Thịt gà rang, tôm kho, canh dưa cà, bát tiết canh dê, dê giết mổ Ninh Bình.
Và vận chuyển tiết thịt về Thái Bình.
Phần nhân làm tiết canh được chế biến từ tai, gan, cuống họng heo đã luộc chín.
Đến chiều ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 5, gia đình đã tiếp tục nấu cỗ với các thực đơn bao gồm.
Gà luộc, tôm trao, chân giò hầm, bê tái, meo xào, mực xào, ba ba nấu chuối.
Giò bò, xôi ruốc và cơm tám.
Sau bữa cỗ này, đến 16 h ngày bốn tháng 5, ông Phạm Trọng Thuần, sinh năm 1957.
trú tại phường Hoàng Diệu, xuất hiện triệu chứng sốt nhẹ, ho, khó thở, đau tức hai bên sườn phải.
Nên đã đi thăm khám, nhập bệnh viện đa khoa tỉnh Thái Bình.
Đến 20 giờ cùng ngày, ông Thuần diễn biến nặng nên được chuyển lên bệnh viện Bạch Mai để cấp cứu.
Khoảng 4 giờ 8 phút ngày 5 tháng 5, bệnh nhân tử vong và được chẩn đoán nguyên nhân do nhiễm khuẩn huyết.
Viêm phổi nặng, biến chứng sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng, ngưng tuần hoàn và bệnh gút.
Ông Thuần có ăn tiết canh tại bữa cỗ cưới của gia đình ông Hiếu.
Ngày 6 tháng 5, nhiều người dân cùng ăn bữa cỗ đó có tiết canh dê đã đến khám.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Trong số đó 8 người khai bản thân cũng có triệu chứng sốt, rối loạn tiêu hóa, đau bụng.
Sau khi ăn tiết canh vào bữa trưa ngày 1 tháng 5, mong muốn được lên bệnh viện Bạch Mai để thăm khám điều trị.
Qua kiểm tra, 6 người phía bệnh viện Bạch Mai cho xuất viện về nhà vì sức khỏe bình thường.
Thời điểm hiện tại, còn hai người vẫn đang theo dõi điều trị tại bệnh viện Bạch Mai, đều là con dâu của ông Thuần.
Có 10 người cũng cho biết bản thân cũng mắc các triệu chứng nhẹ như đau đầu, đau mỏi vai gáy sau khi ăn tiết canh.
Nên đã nhập viện để được theo dõi tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Đến trưa ngày 6 tháng 5, tất cả 10 người đều không còn triệu chứng gì khác thường.
Xét nghiệm công thức máu, sinh hóa bình thường và hiện đang chờ kết quả nuôi cây máu.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Thái Bình tiếp tục phối hợp với trung tâm y tế.
Thành phố và các đơn vị liên quan theo dõi, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Cảnh báo hiểm họa khôn lường khi ăn tiết canh.
Mặc dù đã được các chuyên gia y tế cảnh báo về hiểm họa đối với sức khỏe khi ăn tiết canh gia súc gia cầm.
Tuy nhiên, tại một số tỉnh, thành phố vẫn ghi nhận nhiều trường hợp bệnh nhân bị nhiễm bệnh.
Ngộ độc phải nhập viện cấp cứu và điều trị khi ăn tiết canh như tiết canh ngan, vịt, lợn, dê, me.
Thói quen này cần được mọi người nhìn nhận đúng để đảm bảo sức khỏe.
Máu tươi của gia súc gia cầm đều là nguồn dinh dưỡng để nuôi cơ thể của chúng.
Do máu tươi có chứa rất nhiều protein, đây cũng là một trong những môi trường thuận lợi và thích hợp.
cho những loại vi khuẩn sống phát triển.
Tiết canh bản chất là sử dụng máu sống để chế biến của các loại thịt, xương.
Nên không thể tiêu diệt các loại vi khuẩn, ký sinh trùng, nhất là máu của lợn, gà, vịt, dê đang nhiễm bệnh.
Quan niệm ăn tiết canh có giá trị dinh dưỡng cao và có thể chữa bệnh là một quan điểm sai lầm lớn.
Thực tế trong tiết canh không có nhiều giá trị dinh dưỡng như mọi người lầm tưởng mà lại rất nguy hại cho sức khỏe.
Điều có thể gây hại đầu tiên của việc ăn tiết canh, thực chất món tiết canh là ăn máu sống.
Cùng với những loại thịt xương nên nhiều khả năng sẽ bị nhiễm khuẩn.
Nhiều người cho rằng ăn tiết canh máu sẽ bổ và không ít những trường hợp họ đã phải trả giá bằng chính mạng sống của mình.
Họ đều biết rằng tiết canh chứa rất nhiều loại vi khuẩn có hại cho người.
Mặc dù đã được cảnh báo rất nhiều về vấn đề này nhưng mọi người vẫn tỏ ra thờ ơ.
Trong tiết canh có thể mang lại rất nhiều mầm bệnh, đặc biệt là máu của những loại vật như lợn, vịt, dê dễ bị nhiễm bệnh.
Vì vậy, khi ăn tiết canh, người này sẽ có nguy cơ bị nhiễm các bệnh như liên cầu lợn, nhiễm sán giun và các bệnh về đường tiêu hóa, kể cả viêm não mô cầu.
Trong những bệnh lý này, trường hợp nặng có thể gây tử vong.
Đặc biệt trong những năm gần đây, bùng phát nhiều dịch bệnh từ cúm gia cầm, nếu ăn vào thì sẽ rất nguy hiểm.
Khi ăn tiết canh cũng có nguy cơ bị nhiễm chất độc từ máu các loại động vật rất cao.
Bởi khi thực hiện lấy máu động vật có cả phần máu đen và máu đỏ.
Máu đen là chất thải độc của động vật và hoàn toàn không có lợi cho sức khỏe.
Trong khi đó, khâu làm tiết canh cũng không được đảm bảo vệ sinh.
Khi cắt tiết canh, những loại vi khuẩn hay trứng giun sán dính trong lông, da của con vật sẽ rơi vào bát hạm tiết canh, rồi sau đó sẽ truyền bệnh cho người ăn.
Những người chế biến thịt lợn bị nhiễm liên cầu lợn cũng có thể có nguy cơ mắc bệnh do tay chân bị xây xước, tiếp xúc với dịch, máu của lợn bệnh.
Hai thể thường gặp khi nhiễm liên cầu lợn bao gồm viêm màng não mủ và nhiễm trùng máu.
Thời gian ủ bệnh sẽ khoảng vài ngày, bệnh nhân có thể viêm mảng não mủ, bị sốt, đau đầu, buồn nôn, hôn mê và co giật.
Ở thể nhiễm trùng máu, bệnh nhân có thể sốc, sốt, nếu không xử trí kịp thời có nguy cơ bị suy gan, suy thận, tụt huyết áp và rối loạn đông máu.
Ở nhiều nơi trên nước ta vẫn có thói quen ăn tiết canh sống các loài động vật như heo, vịt, thỏ, dê, thậm chí một số người còn uống tiết canh sống, rắn và dê.
Món tiết canh là một món ăn tươi sống, nguyên liệu chính là máu của động vật, thịt, tay, phần sụn hay nội tạng của động vật.
Bản chất của món tiết canh dê đó là sống, đây là món ăn có khả năng mang rất nhiều mầm bệnh.
Nếu như máu của động vật đang bị nhiễm bệnh, ký sinh trùng trong máu của chúng sẽ chứa rất nhiều vi sinh vật gây bệnh như ký sinh trùng, vi khuẩn, virus.
Như vậy, khi ăn tiết canh vào sẽ rất dễ mắc bệnh nhiễm khuẩn huyết, viêm màng não mô cầu, bệnh về đường tiêu hóa giun sán.
Điều đáng nói là bệnh diễn tiến âm thầm, không phải ai ăn tiết canh xong cũng sẽ bị liền mà thường có thời gian ủ bệnh.
Thậm chí triệu chứng của những bệnh liên quan đến ăn tiết canh không rõ ràng, mờ nhạt nên người bệnh có thể nhầm lẫn đó là triệu chứng của các loại bệnh khác.
Khi người bệnh bị nhiễm khuẩn thường có những triệu chứng như đau đầu, sốt, ủ tai.
Thậm chí, người bệnh có thể bị sốc nhiễm khuẩn, có biểu hiện như mạch nhanh, nhỏ, tụt huyết áp, trụy tim mạch, suy hô hấp cấp, thậm chí là có thể gây tử vong.
Có rất nhiều trường hợp bị nhiễm độc đường tiêu hóa có biểu hiện phân lỏng, có máu đi ngoài nhiều lần.
Như vậy có thể nói đây là thói quen ăn uống không hề tốt cho sức khỏe.
Có một số quan điểm sai lầm về ăn tiết canh mà mọi người thường mắc phải như sau.
Ăn tiết canh có tính mát giúp giải nhiệt.
Theo các chuyên gia y tế, không có cơ sở khoa học nào để khẳng định ăn tiết canh mát.
Cảm giác mát là do chúng ta ăn thịt nguội trộn với máu sống.
Trong đông y, tiết canh không phải là loại thực phẩm có tác dụng chữa bệnh và cũng không phải là loại thực phẩm có tính mát.
Ăn tiết canh giúp bổ máu.
Tiết canh được đưa vào cơ thể qua đường tiêu hóa.
Lúc này, globin sẽ được chuyển hóa ra các đơn vị cơ bản là axit amin được cơ thể hấp thu và sử dụng.
Còn đối với phần hemo trong tiết canh hoàn toàn bị đào thải ra ngoài dưới dạng chất đát thoái hóa, chứ không hề được sử dụng lại như nhiều người vẫn nghĩ.
Do đó ăn tiết canh không có tác dụng giúp bổ máu.
Ăn tiết canh tự nhà làm sẽ an toàn và đảm bảo.
Đây là quan niệm hoàn toàn sai lầm.
Nhiều người cho rằng ăn tiết canh vịt, ngan, dê nhà tự nuôi sẽ làm an toàn và không bị nhiễm bệnh truyền nhiễm.
Tuy nhiên trên thực tế có rất nhiều trường hợp tử vong do nhiễm liên cầu lợn do ăn tiết canh tự nhà làm.
Mặc dù trong tiết canh dê, vịt không có liên cầu lợn, nhưng khi chế biến, nhiều người lấy phần sụn họng của lợn băm nhỏ lên trên.
Đây là nơi khu trú ẩn rất nhiều liên cầu lợn.
Những quan niệm trên đều là những quan niệm sai lầm về ăn tiết canh gây nguy hiểm cho sức khỏe.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo cần phải thực hiện ăn chín uống sôi, đảm bảo an toàn vệ sinh.
Không nên ăn tiết canh, thịt tái, các loại gỏi cá, nem chua sống, thịt bò. Đối với tất cả các loại rau sống, cần phải ngâm kỹ trước khi ăn.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng nước sạch, nhất là trước khi ăn và trước khi chế biến thức ăn, sau khi đi vệ sinh.
Cần phải tẩy giun định kỳ 6 tháng một lần ở trẻ em trên 2 tuổi và người lớn.